Nhằm mục đích nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường, đặc biệt là bảo vệ môi trường các hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 11, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức triển lãm phát động chiến dịch truyền thông.
Mang chủ đề Bà Rịa Vũng Tàu nói không với chất thải nhựa.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức một cuộc triển lãm về môi trường quy mô lớn.
Với gần 200 tác phẩm tranh ảnh áp phích, tuyên truyền và mô hình giới thiệu những sáng kiến và sản phẩm dịch vụ.
Trong lĩnh vực hoạt động bảo vệ môi trường nói chung, hạn chế chất thải nhựa nói riêng.
Và đặc biệt làm bảo vệ an toàn an ninh cho các hồ chứa nước sinh hoạt trên địa bàn.
Triển lãm còn ghi nhận tôn vinh sự chung tay của các nhóm tình nguyện viên, các tổ chức đoàn thể xã hội, doanh nghiệp.
Qua những hoạt động hưởng ứng phong trào bảo vệ môi trường, bảo vệ nguồn nước trên địa bàn tỉnh.